Trong hai ngày 14 và 15 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Văn phòng Trung ương Đảng và Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc công tác tài chính Đảng.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Thành viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị có hơn 400 đại biểu, gồm đại diện thường trực lãnh đạo văn phòng các tỉnh thành ủy.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan đơn vị của Đảng ở Trung ương, đại diện lãnh đạo một số bộ ngành liên quan.
Các đồng chí trực tiếp làm công tác tham mưu, quản lý tài chính Đảng và tổ chức hoạt động sản xuất kinh doanh của Đảng.
Hội nghị đã đánh giá những kết quả thực hiện nhiệm vụ như các cấp ủy đã quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác tài chính Đảng luôn chấp hành nguyên tắc và pháp luật, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực hoàn thành công việc với chất lượng ngày càng cao, hiệu quả.
Bảo đảm cho các hoạt động thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng, góp phần tích cực.
Phục vụ đắc lực cho sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cấp ủy các cấp từng bước cải tạo và nâng cấp cơ sở vật chất các cơ quan của Đảng.
Hiện đại hóa điều kiện làm việc, quan tâm chăm lo đời sống và thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với cán bộ theo quy định.
Cũng trong chuyến công tác, ngày 15 tháng 12, đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác của Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, xây dựng hệ thống chính trị, công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Phòng chống tham nhũng lãng phí năm 2017 và nhiệm vụ giải pháp năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những kết quả tỉnh Lâm Đồng đã đạt được những năm qua.
Đồng chí cho rằng Lâm Đồng có những lợi thế đặc biệt như thành phố Đà Lạt với những đặc trưng.
Về điều kiện tự nhiên và xã hội hiếm có nên cần quan tâm, gìn giữ và phát huy.
Đối với công tác xây dựng Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu tỉnh Lâm Đồng chú trọng công tác phê bình.
Và tự phê bình nhằm nâng cao sức chiến đấu của tổ chức Đảng, tập trung triển khai tốt nghị quyết Trung ương 6.
Chú trọng công tác cán bộ, chuẩn bị cho nhiệm kỳ tới và công tác kiểm tra, giám sát các tổ chức cơ sở đảng, đảng viên.